trước khi mở rộng vụ án cùng ngày cơ quan cảnh sát điều tra công an tp việt trì đã ra lệnh bắt khám xét khẩn cấp nơi ở của đồng thị thúy ở thôn long phú xã hòa thạch huyện quốc oai hà nội và hoàng anh tuấn trú tại phố hòa bình phường bến gót tp việt trì

Vi mua bán trái phép một gói ma túy đá. Đấu tranh mở rộng vụ án, cùng ngày cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đã ra lệnh bắt khám xét khẩn cấp nơi ở của Đồng Thị Thúy ở thôn Long Phú, xã Hòa Thạch, huyện Quốc Oai, Hà Nội và Hoàng Anh Tuấn trú tại.

cơ quan cảnh sát điều tra công an tp việt trì đã ra lệnh bắt khám xét khẩn cấp nơi ở của đồng thị thúy ở thôn long phú xã hòa thạch huyện quốc oai hà nội và hà nội và một sân máy
cơ quan công an tp việt trì đã ra lệnh bắt khám xét khẩn cấp nơi ở của đồng thị thúy ở thôn long phú xã hòa thạch huyện quốc oai hà nội và một sân máy